Trận mưa lũ lịch sử xảy ra vào tháng 10 năm 2017 đã để lại những thiệt hại nặng nề đối với huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Ngay sau khi xảy ra lũ, chính quyền và người dân ở đây đã tập trung tối đa sức người sức của để khắc phục hậu quả của thiên tai.
Đến nay, cuộc sống của người dân nơi đây đã cơ bản ổn định.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng, đường giao thông, bảo đảm an toàn cho người dân trong mùa mưa lũ 2000.
Bản Sọc, xã Mường Bang của huyện Phù Yên là một trong những bản chịu thiệt hại nặng nề bởi thiên tai năm 2017 tại Sơn La.
Sau trận lũ lịch sử xảy ra vào tháng 10 năm 2017, bà con ở đây đã nhanh chóng bắt tay vào việc khôi phục nhà cửa, ruộng vườn.
Cuộc sống của bà con bị ảnh hưởng bởi mưa lũ đã nhanh chóng ổn định.
Công việc ở đây thì thứ nhất là trẻ thì có sức trẻ thì vác cây gỗ to như cột.
Còn các cụ thì giúp bằng tinh thần.
Mùa mưa lũ 2018 đã bắt đầu.
Để chủ động phòng chống lũ bão, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Phù Yên đã chỉ đạo các đơn vị thi công khẩn trương hoàn thành các tuyến đường giao thông liên huyện, liên xã.
Để bảo đảm giao thông được thông suốt, tránh những thiệt hại khi có mưa lũ xảy ra.
Đồng thời duy trì trực 24 trên 24 trong thời gian diễn ra thiên tai, bảo đảm hệ thống thông tin liên lạc thông suốt để kịp thời phục vụ cho việc chỉ đạo, ứng phó với mưa lũ.
Với cái phương châm là phòng là chính, thế và làm sao giảm đến mức thấp nhất về thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và của nhân dân.
Vấn đề thứ hai là rà soát toàn bộ những hộ mà hiện nay đang ở.
Và những vị trí xung yếu để có nguy cơ ảnh hưởng do thiên tai để mà bố trí cái nơi chuyển đến cho an toàn, an toàn về người và tài sản của nhân dân.
Vấn đề thứ ba là đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án, đặc biệt là các dự án có liên quan đến vị trí các công trình đầu mối trên lòng suối.
Thế rồi là các tuyến đường giao thông lớn để mà tránh mưa lũ gây ảnh hưởng thiệt hại trong quá trình đang thi công.
Với tinh thần chủ động cùng với sự chuẩn bị chú đáo về điều kiện cơ sở.
Vật chất, đường giao thông thì những thiệt hại về mưa lũ gây ra sẽ được hạn chế.
Cuộc sống của người dân sẽ an toàn mỗi khi mùa mưa lũ về.